Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp đoàn đại biểu cấp cao của Quốc hội Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Do Thượng tướng Sẻng Luông Say Nha Lạt, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội Lào dẫn đầu nhân chuyến thăm chính thức của đoàn tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng được chào đón đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cũng như chúc mừng những kết quả tốt đẹp của Quốc hội Lào tại kỳ họp thứ năm vừa qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao kết quả hội đàm sáng nay giữa hai đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội hai nước.
Những nội dung hai bên trao đổi là những vấn đề hệ trọng trong quan hệ hai nước.
Phù hợp với lợi ích chung của hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Góp phần bảo đảm và tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Cảm ơn và đánh giá cao sự hợp tác thời gian qua giữa Quốc hội hai nước.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sẻng Nuôi Say Nha Lạt hy vọng sự hợp tác, giúp đỡ của Quốc hội Việt Nam đối với Quốc hội Lào.
Sẽ ngày càng củng cố hơn trong thời gian tới, thông qua sự hợp tác chặt chẽ thường xuyên giữa các cơ quan của Quốc hội hai nước.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sẻng Nuôi Sai Nha Lạt nhất trí cho rằng.
Quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước là tài sản vô giá mà hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước cần giữ gìn, phát huy, trao truyền để thế hệ trẻ hai nước hiểu rõ, bảo vệ và làm cho mối quan hệ ấy ngày càng bền vững xanh tươi.